Thành phố đóng góp. Sau 5 tháng thi công, các hạng mục công trình đều đã đảm bảo hoàn thiện với chất lượng cao cả về nội dung, hình thức, kỹ thuật, mỹ thuật.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm và Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cùng các đồng chí lãnh đạo cắt băng khánh thành tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh. Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm hoan nghênh Công an thành phố Hà
trong năm tháng thi công các hạng mục công trình đều đã đảm bảo hoàn thiện với chất lượng cao cả về nội dung hình thức kỹ thuật mỹ thuật mỹ thuật

Tô Lâm đề nghị Công an thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng tập trung triển khai thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh, an toàn, tổ chức hướng dẫn, đón tiếp chu đáo các đoàn cán bộ chiến sĩ đến tham quan, dâng hương, dâng hoa, thường xuyên thực hiện việc bảo vệ, giữ gìn, duy tu.